Nhận thức được giá trị văn hóa, sinh thái, môi trường và đặc biệt là ứng biến với quá trình biến đổi khí hậu.
Nên lúa mùa nổi tại đồng bằng sông Cửu Long đang được quan tâm bảo tồn và có định hướng phát triển bền vững.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại ngày hội thu hoạch lúa mùa nổi.
Trung tâm Nghiên cứu và Phát triển Nông thôn Trường Đại học An Giang là đơn vị phụ trách chuyển giao khoa học kỹ thuật.
Hỗ trợ để bảo tồn và phát triển lúa mùa nổi ở huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang từ năm 2013 đến năm 2016.
Dự án nghiên cứu trên diện tích khoảng 24 héc ta đạt nhiều kết quả thiết thực. Thì trong chương trình đó chúng tôi gồm nghiên cứu về đa dạng sinh học nè, nghiên cứu về giống nè, nghiên cứu về hệ thống canh tác nè, rồi gắn kết với thị trường quảng bá, rồi tổ chức cái ngày hội mà thu hoạch lúa mùa nổi đầu tiên ở đồng bằng sông Cửu Long đó là ngày 11 tháng 1 2014, là ngày hội đầu tiên của dự án. Thì chúng tôi có thu hút hơn 200 cái người đến dự để phải nhìn, để quan sát, để góp ý cho cái chương trình này.
Tham gia vào dự án này, người nông dân được hỗ trợ giá lúa giống và hỗ trợ nghiên cứu cải tạo đất.
Nghiên cứu giống cây màu để trồng luân canh sau vụ lúa mùa nổi.
Cùng tìm kiếm thị trường để bà con yên tâm tiếp tục bảo tồn.
Gìn giữ giống lúa mùa nổi truyền thống cùng những giá trị thiết thực của nó.
Dự án bảo tồn và phát triển hệ thống cây lúa mùa nổi ở xã Vĩnh Phước, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Là tiền đề để tiếp tục nhân rộng mô hình canh tác lúa mùa nổi.
Tại các địa phương khác.